Song song cùng với công tác phòng chống dịch khẩn trương tiêm vaccine.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa ban hành kế hoạch về tổ chức lễ khai mạc, bế mạc Đại hội thể.
Thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31 tại Hà Nội.
Theo đó, lễ khai mạc SEA Games 31 dự kiến diễn ra vào 20 giờ ngày 12 tháng 5 tại sân vận động.
Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội và lễ bế mạc diễn ra vào 20 h ngày 23 tháng 5 tại Cung Điền Kinh, Hà Nội.
Để đảm bảo tổ chức thành công lễ khai mạc, bế mạc, ba phương án phòng chống dịch Covid-19 được đặt ra.
Phương án 1, tổ chức lễ khai mạc, bế mạc trong trạng thái bình thường.
Song vẫn bảo đảm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Phương án 2, tổ chức lễ khai mạc bế mạc có khán giả, không quá 50% cơ số ghế của sân vận động.
Quốc gia Mỹ Đình và Cung Điền Kinh. Đối với các quan chức trọng tài, huấn luyện viên.
Vận động viên các nước vẫn thực hiện cơ chế bong bóng khép kín hoặc theo phương án của.
Tiểu ban y tế và kiểm tra doping. Các quan chức đại biểu lực lượng.
Phục vụ khán giả đến tham dự lễ khai mạc, bế mạc phải tiêm đủ 3 mũi vaccine phòng COVID-19.
Mũi ba đã qua 14 ngày và có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính trong thời hạn 24 giờ.
Thực hiện nguyên tắc 5K của Bộ Y tế. Phương án 3, tổ chức lễ khai mạc, bế mạc.
Trong cơ chế bong bóng khép kín, kịch bản phương án các tình huống diễn biến dịch bệnh sẽ do Bộ Y.
Tế, Sở Y tế Hà Nội và Tiểu ban Y tế và Kiểm tra Doping phối hợp xây dựng cụ thể.
Báo cáo ban chỉ đạo ban tổ chức SEA Games 31 phê duyệt. Vậy, để có một kỳ SEA Games an.
Toàn và thành công, mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức phòng chống dịch.